Xót xa gia cảnh khó khăn của hai anh em ruột bị lũ cuốn trôi tử vong ở Lào Cai. Khen thưởng người leo tường cõng hai cô gái thoát khỏi đám cháy. Thông tàu qua hầm Chí Thạnh sau 10 ngày gián đoạn.
Giáo tử vong bất thường trong nhà nghỉ, công an vào cuộc. Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi các tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là một số tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc hai anh em ruột bị nước lũ cuốn trôi tử vong ở Lào Cai.
Ngày 31 tháng 5, lực lượng chức năng ở huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai đã tìm thấy cả hai nạn nhân xấu số.
Được biết, anh trai là con trưởng trong gia đình có 5 anh em, gia đình thuộc diện hộ nghèo rất khó khăn.
Thông tin từ Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Nậm Chảy, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai cho biết.
Sau nhiều giờ tìm kiếm, đến khoảng 10 giờ trưa nay ngày 31 tháng 5, các lực lượng chức năng của huyện, xã và bà con nhân dân.
Đã tìm thấy em Hầu Thị Mờ, sinh năm 2012, trú tại thôn Khâm Dưới, xã Nậm Chảy.
Khu vực tìm thấy nạn nhân cách vị trí nơi bị nạn khoảng 3,5 km về phía hạ lưu suối Khâm.
Hiện các nạn nhân đã được bàn giao cho gia đình để mai táng theo phong tục địa phương.
Cũng trong sáng 31 tháng 5.
Lãnh đạo huyện ủy, Hội đồng Nhân dân huyện Văn Bàn đã đến thăm hỏi động viên gia đình nạn nhân.
Sớm vượt qua mất mát, đau thương, ổn định cuộc sống.
Cũng theo vị lãnh đạo xã Nậm Chảy, huyện Văn Bàn, gia đình có hai anh em ruột bị lũ cuốn trôi mới được tìm thấy trong sáng ngày 31 tháng 5.
Gia đình thuộc diện hộ nghèo, rất khó khăn.
Gia đình có 5 anh em, em Hầu A T sinh năm 2001, đã tốt nghiệp trung học phổ thông.
Nhưng vì điều kiện gia đình khó khăn nên ở nhà phụ giúp bố mẹ.
Còn em Hầu Thị Mờ, sinh năm 2012, đang theo học một trường trên địa bàn xã Nậm Chảy mới tổng kết năm học xong về nghỉ hè.
Liên quan đến vụ việc bé trai tử vong thương tâm do bị bỏ quên trên chiếc xe đưa đón ở Thái Bình.
Sau khi khởi tố cô giáo đưa đón, mới đây cơ quan tố tụng Thái Bình khởi tố thêm lái xe và hai giáo viên phụ trách lớp.
Theo đó, Công an tỉnh Thái Bình chiều ngày 31 tháng 5 cho biết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra thành phố Thái Bình đã quyết định mở rộng điều tra vụ án vô ý làm chết người.
Và ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình.
Cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt để tạm giam đối với Nguyễn Văn Lâm, 59 tuổi.
Trú tại tổ 1 phường Quang Trung, thành phố Thái Bình, tài xế, về hành vi vô ý làm người khác tử vong.
Quy định tại điều 128 Bộ luật hình sự.
Ngoài lái xe, công an còn khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với hai cô giáo phụ trách lớp là Nguyễn Thị Phương, 58 tuổi, trú tại thôn Đại Lai 2, xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình.
Và Đoàn Thị Nhâm, 26 tuổi, trú tại tổ 4, phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại Điều 360 Bộ Luật Hình sự.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Thái Bình phê chuẩn.
Hiện vụ án đang được lãnh đạo công an tỉnh tập trung chỉ đạo điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trước đó như đã đưa tin, cơ quan công an thành phố Thái Bình đã bắt khởi tố Phương Quỳnh Anh.
Là cô giáo phụ trách đưa đón trẻ mầm non của trường mầm non Hồng Nhung 2.
Do liên quan đến vụ việc trẻ mầm non tử vong ở trường mầm non Hồng Nhung 2 do bị bỏ quên trên xe.
Kết quả xác minh ban đầu của Công an thành phố Thái Bình cho thấy khoảng 6 giờ 20 phút sáng 29 tháng 5.
Ông Nguyễn Văn Lâm điều khiển xe ô tô 29 chỗ cùng Phương Quỳnh Anh đón cháu Hát và 9 học sinh khác đi học.
Khi đến trường, ông Lâm mở cửa xe ô tô.
Cho giáo viên và các cháu học sinh tự đi vào lớp.
Sau đó, ông Lâm điều khiển xe ô tô đỗ ở cổng trường rồi ra về.
Khi vào lớp, giáo viên có chụp ảnh điểm danh học sinh gửi lên phần mềm của nhà trường để theo dõi, quản lý.
Thì phát hiện vắng cháu hát nhưng không thông báo cho gia đình.
Đến khoảng 17 giờ chiều, anh TDA là cậu ruột của cháu Hát đến đón, mới phát hiện cháu mình bị bỏ quên trên xe.
Mọi người phá cửa xe thì phát hiện cháu đang nguy kịch.
Đưa vào bệnh viện cấp cứu thì cơ quan y tế xác định.
Cháu bé tử vong ngoại viện.
Kết quả khám nghiệm tử thi sau đó nhận định.
Cháu bé ở trên xe trong khoảng thời gian dài.
Thời tiết thì nắng nóng.
Trong dạ dày không có thức ăn.
Sức lực cháu suy kiệt, kết hợp với không gian hẹp dẫn tới suy hô hấp.
Cũng liên quan đến vụ việc, Sở Giáo dục và Đào tạo Thái Bình đã có báo cáo bước đầu.
Theo đó, người lái xe chính xin nghỉ phép một tuần và bàn giao lại cho lái xe mới là ông Lâm từ ngày 22 tháng 5.
Chiếc xe đưa đón 29 chỗ là do nhà trường ký hợp đồng với đơn vị cung cấp dịch vụ.
Cũng theo báo cáo này, bố mẹ đi làm xa nhà nên bé Hát ở với bà ngoại tại khu đô thị 45 xã Minh Quang, huyện Vũ Thư.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Ngày 31 tháng 5, Ủy ban nhân dân quận Hà Đông, Ủy ban nhân dân phường Phú Lương Hà Đông đã tổ chức trao quyết định khen thưởng.
Cho thanh niên đã có hành động dũng cảm cứu người trong vụ cháy ở phường Phú Lương, quận Hà Đông xảy ra vào sáng ngày 30 tháng 5 vừa qua.
Theo đó, Ủy ban nhân dân quận Hà Đông, Ủy ban nhân dân phường Phú Lương Hà Đông tổ chức trao quyết định khen thưởng cho anh Lèng Văn Bằng.
Sinh năm 1985, quê ở huyện Nậm Pồ, Điện Biên.
Anh Bằng là người đã dũng cảm tay không leo lên tường cao, giải cứu hai cô gái mắc kẹt trong đám cháy nói trên.
Tại buổi lễ, Đại tá Nguyễn Ngọc Quyền, trưởng công an quận Hà Đông cho biết.
Sự dũng cảm của anh Lèng Văn Bằng là tấm gương sáng, không màng hiểm nguy lao vào đám cháy cứu người, để lại hình ảnh đẹp trong lòng người dân cả nước.
Trong đám cháy trên, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ sau khi tiếp nhận thông tin đã triển khai nhanh nên cũng cứu được ba người khác.
Thời gian qua, Công an quận Hà Đông và chính quyền địa phương đã tuyên truyền để người dân trên địa bàn.
Trong đó có chủ nhà trọ nơi xảy ra vụ cháy, tự giác tháo rỡ lồng sắt ở ban công, mở lối thoát nạn.
Do đó khi vụ cháy xảy ra, có 4 người tự thoát được ra bên ngoài.
Chia sẻ tại buổi lễ, anh Lèng Văn Bằng kể lại khoảng 5 giờ 30 phút sáng 30 tháng 5.
Anh chạy xe máy đi làm, đến đoạn phố Ba La thì thấy khói đen bốc lên nghi ngút.
Khi anh đến gần hiện trường, khói đen đã bốc lên ngùn ngụt ở khu vực tầng 2 và 3 của ngôi nhà.
Lúc này khi tiến gần vào đám cháy, anh phát hiện có hai cánh tay thò ra cùng tiếng kêu cứu của hai cô gái trẻ bị mắc kẹt bên trong tầng 2.
Thấy tình huống cấp bách, anh Bằng cầm theo một hòn gạch, bám vào tường để leo lên mái tôn nhà hàng xóm, đập con tiện xi măng của ban công, mở lối thoát.
Lúc này hai cô gái bên trong gần như đã rất mệt.
Nên anh cho từng người bám vào cổ, đưa xuống dưới an toàn.
Hình ảnh người đàn ông mở lối thoát, leo tường cõng hai cô gái thoát khỏi đám cháy đã nhận được sự khâm phục của cộng đồng mạng.
Nhiều người gọi anh là anh hùng.
Tuy vậy, anh Bằng khiêm tốn cho biết mình không phải người hùng mà chỉ đơn giản là bản thân thôi thúc phải lao vào cứu người.
Ai cũng đều làm vậy khi gặp tình huống đó.
Thưa quý vị, sau 10 ngày bị gián đoạn do sự cố sạt lở.
Vào lúc 12 h 25 phút trưa ngày 31 tháng 5.
Ngành đường sắt Việt Nam.
Đã thông hầm kỹ thuật, thử tải bằng tàu hàng qua hầm Chí Thạnh an toàn.
Cụ thể, tàu hàng ASI 22 kéo 23 toa, tải trọng 939 tấn đã thông qua hầm Chí Thạnh an toàn.
Như vậy, sau 10 ngày bị gián đoạn do sự cố sạt lở hầm đường sắt Chí Thạnh.
Huyện Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Từ trưa 31 tháng 5, tất cả các đoàn tàu có thể thông qua hầm Chí Thạnh với tốc độ 5 km trên giờ.
Dự kiến tàu se 9 là chuyến tàu khách đầu tiên thông qua hầm.
Vào khoảng 14 h 30 chiều nay.
với khoảng 200 hành khách.
Trước đó vào lúc 9 h 50 phút ngày 21 tháng 5.
Trong quá trình thi công gia cố hầm Chí Thạnh.
Km 1168 700 tuyến đường sắt Hà Nội tp hcm.
đã xảy ra sự cố sạt lở trong hầm.
cách cửa hầm phía bắc khoảng 160 mét.
Sự cố khiến đất đá lấp kín bề ngang hầm.
Buộc phải phong tỏa đoạn đường sắt giữa hai ga.
La Hai, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Và ga Trí Thạnh, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Sau khi xảy ra sự cố.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam VN.
Đã chỉ đạo chi nhánh.
Khai thác đường sắt Phú Khánh.
Phân ban quản lý kết cấu hạ tầng đường sắt khu vực ba.
và công ty cổ phần đường sắt Phú Khánh.
Điều động nhân lực, thiết bị hỗ trợ.
Chủ đầu tư và nhà thầu thi công giải quyết sự cố.
Sự cố khiến giao thông đường sắt.
Bị ảnh hưởng nghiêm trọng và thiệt hại nặng nề.
Để duy trì hoạt động vận tải.
Giảm thiểu tối đa thiệt hại.
và ảnh hưởng đến hành khách.
Trong 10 ngày xảy ra sự cố.
Từ 21 đến 31 tháng 5 năm 2024.
VNR đã thực hiện.
Truyền tải an toàn.

129 chuyến tàu bằng ô tô.
Giữa hai ga La Hai.
huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Và ga Tuy Hòa, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Về hàng hóa, do ảnh hưởng của sự cố.
Hàng trăm đoàn tàu hàng.
Đã phải dừng dọc đường.
Hoặc chờ kế hoạch tại các ga xuất phát.
Mặc dù ngành đường sắt đã phải thực hiện.
Việc chuyển tải bằng đường bộ một số đoàn tàu.
Để đảm bảo tiến độ.
Song do thời gian khắc phục sự cố kéo dài.
Hàng vận chuyển hàng đông lạnh.
Hàng thực phẩm, hàng tiêu dùng.
Đã hủy đơn hàng vận chuyển bằng đường sắt.
Gây thiệt hại lớn về trước mắt và lâu dài.
Sự cố này khiến việc thực hiện kế hoạch.
Sản xuất kinh doanh năm 2024.
Của ngành đường sắt gặp nhiều khó khăn.
Do trước đó ngành cũng chịu thiệt hại.
Nặng nề từ sự cố sạt lở hầm bãi gió.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức.
Mà chúng tôi vừa cập nhật.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 31 tháng 5, thông tin từ lãnh đạo Ủy ban nhân.
Dân xã Quỳnh Nghĩa, huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An.
Xác nhận trên địa bàn xảy ra vụ việc.
Một người đàn ông tử vong bất thường tại nhà nghỉ.
Hiện cơ quan công an đang vào.
Cuộc điều tra làm rõ.
Trước đó khoảng 15 h ngày 30 tháng 5.
Một đôi nam nữ vào thuê nhà nghỉ.
Trên địa bàn xã Quỳnh Nghĩa, huyện Quỳnh Lưu.
Tuy nhiên đến chiều tối thì người đàn ông.
Bất ngờ tử vong.
Sau khi sự việc xảy ra, nhiều người đến gần.
Khu vực nhà nghỉ để tìm hiểu thông tin.
Theo một số người dân chia sẻ trên mạng xã hội.
Người tử vong là thầy giáo VTH.
Giáo viên trường tiểu học Quỳnh Thanh 1.
Huyện Quỳnh Lưu.
Người đi cùng thầy Hát là một cô giáo cùng trường.
Trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Quỳnh Lưu.
Nghệ An cho biết đã nhận được báo cáo.
Của hiệu trưởng trường tiểu học Quỳnh Thanh 1.
Xác nhận thầy giáo VTH đã tử vong.
Vị lãnh đạo phòng giáo dục và đào tạo cho biết.
Hiện công an huyện Quỳnh Lưu.
Đang xác minh, do đó hiện tại.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện.
Và lãnh đạo trường tiểu học Quỳnh Thanh 1.
Đang chờ kết quả, lúc nào công an.
Gửi kết quả thì chúng tôi sẽ thông tin sau.
Sáng 31 tháng 5, Công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Cho biết đơn vị đang phối hợp.
Với các lực lượng chức năng tiến hành khám nghiệm.
Điều tra nguyên nhân vụ tai nạn liên hoàn.
Trên quốc lộ 1.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 5 giờ 15 phút cùng ngày.
Xe tải mang biển số 71C 081XX.
Do tài xế PQK.
sinh năm 1987.
Quê Bến Tre điều khiển.
Lưu thông hướng từ thành phố.
Hồ Chí Minh đi Đồng Nai.
Khi vừa qua khu vực ngã tư Bồn Nước.
phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
thì xảy ra va chạm với ô tô tải.
Do tài xế DHT.

1976, ngụ tp hcm điều khiển.
Lưu thông cùng chiều phía trước.
Va chạm khiến xe tải biển số tỉnh Bến Tre.
Mất lái, tông liên tiếp vào ô tô con.
Biển số 67A 072XX.
Do anh NHQV.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
1992, ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Điều khiển và xe tải 60 C năm mươi nghìn bốn trăm linh tám.
Lưu thông cùng chiều.
Cú tông mạnh khiến xe tải nhỏ.
Biển số tp hcm lật nhào.
Văng vào lề đường bên phải.
Các phương tiện liên quan đều bị hư hỏng nặng.
Nhiều mảnh vỡ văng tung tóe tại hiện trường.
May mắn vụ tai nạn không có thương vong về người.
Nhận được tin báo.
Lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Điều tiết giao thông.
và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Ngày 30 tháng 5.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Ba Chẽ, tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với Chiếng A Si.
Sinh năm 1985.
Trú tại thôn Khe Hố, xã Nam Sơn.
Huyện Ba Chẽ về tội cố ý gây thương tích.
Quy định tại khoản 2 điều 130.
Bộ luật hình sự.
Đáng chú ý, nạn nhân đã bị Si dùng dao tấn công.
Gây thương tích chính là mẹ đẻ của đối tượng này.
Trước đó, chiều 30 tháng 4.
Sau khi uống rượu tại nhà.
Trướng A Si xin tiền bà LTN.
Sinh năm 1948.
Mẹ đẻ của Si để mua rượu.
Nhưng bà N không cho.
Bực tức vì bị mẹ mắng, sẵn có hơi men.
Si xuống bếp lấy dao và tấn công bà N.
Hậu quả bà N bị thương tích.
Nhiều nơi trên cơ thể.
Với tổn hại 19% sức khỏe.
Mới đây, đồn biên phòng Cát Bà.
Huyện Cát Hải, Hải Phòng cho biết.
Trên vùng biển Cát Bà vừa xảy ra.
Vụ mất tích của ba người.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 16 h chiều 29 tháng 5.
Anh Nguyễn Văn Hùng, quê Hà Tĩnh.
Là thuyền viên trên tàu hàng.
New Vision của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Vận tải biển Naustar.
Đang neo đậu tại khu vực neo đậu số hai.
Lạch Huyện, rời tàu vào đất liền.
Mua đồ sinh hoạt.
Đến 20 giờ cùng ngày, thuyền viên trên tàu.
Không liên lạc được với anh Hùng.
Tuy nhiên, phải đến 20 giờ ngày 30 tháng 5.
Phía chủ tàu New Vision mới trình báo.
Sự việc với cơ quan chức năng.
Quá trình liên hệ tìm kiếm.
Sau đó lực lượng chức năng khớp nối với việc.
Khoảng 20 giờ cùng ngày 29 tháng 5.
Từ cảng cá Trân Châu, đảo Cát Bà.
Hữu Mộng và bà Phạm Thị Lan.
Cùng ở thị trấn Cát Bà, điều khiển.
Đò máy của mình chở một hành khách.
Được nói là để đi ra phía tàu New Vision.
Các dữ liệu thu thập được cho thấy.
Hành khách này khả năng là anh Hùng.
Và cũng trùng hợp, khoảng thời gian sau đó.
Người nhà mất liên lạc với ông Mộng, bà Lan.
Thời điểm chiếc đò máy.
Rời cảng cá ra biển, sóng gió.
Trong khu vực biển Cát Bà khoảng cấp 7, cấp 8.
Từ kết quả xác minh ban đầu này.
Cũng như thực tế thời tiết.
đến sáng ngày ba mươi một tháng năm

Lượng chức năng mới có thể tổ chức tìm kiếm.
Thưa quý vị, thời gian qua,
Trên địa bàn phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Đang tồn tại nhiều vấn đề trong công tác quản lý đất đai.
Trật tự xây dựng và việc xử lý vi phạm.
Liên quan đến lĩnh vực trên.
Một trong những vấn nạn đang nhức nhối.
Trên địa bàn phường Yên Sở.
Là việc đổ chất thải, sàn lấp ao hồ.
Sau đó, biến những chỗ này thành điểm kinh doanh.
Điểm tập kết, bãi để xe.
Cùng với đó, những nhà xưởng được mọc lên một cách nhanh chóng.
Theo người dân sinh sống.
Tại khu vực này cho biết.
Tình trạng nghiêm trọng nhất là nhiều diện tích hồ.
Tại phường Yên Sở bị lấp.
Dẫn đến hệ lụy về môi trường sống.
Có dấu hiệu bị đe dọa.
Trong khi đó, việc lấp ao hồ là vấn đề nóng.
Và được lãnh đạo thành phố Hà Nội đặc biệt quan tâm.
Được biết, khu vực mà người dân phản ánh.
Là khu x 2 A phường Yên Sở, quận Hoàng Mai.
Thì những thông tin mà người dân phản ánh.
Là hoàn toàn có cơ sở.
Cụ thể, qua thực tế khu vực này.
Nhiều ao hồ đang bị một số cá nhân đổ phế thải.
Một cách quy mô.
Nhằm san lấp diện tích mặt nước.
Để lấy mặt bằng sử dụng vào mục đích khác.
Hàng ngày có rất nhiều xe chở chất thải xây dựng.
Như gạch đá được lấy từ các nơi.
Rồi tập kết về khu vực này.
Sau đó máy xúc tiến hành san gạt.
Phế thải xây dựng đổ đến đâu?
Phần diện tích ao bị thu hẹp đến đó.
Hoạt động san lấp khu ao hồ này diễn ra.
Ngay giữa ban ngày, khiến khu ao này.
Đứng trước nguy cơ bị xóa sổ.
Để che giấu hành vi hủy hoại đất bên ngoài khu đất.
Quây tôn kín mít.
Các hoạt động san lấp này được diễn ra.
Nhưng lại không bị các cơ quan chức năng.
Phường Yên Sở ngăn chặn xử lý.
Không chỉ vậy, một số người dân còn phản ánh.
Tình trạng đất công tại phường Yên Sở.
Bị một số cá nhân dựng hàng quán kinh doanh.
Thậm chí còn ngang nhiên xây đua.
Ra cả vỉa hè.
Đáng nói vị trí này chỉ cách.
Ủy ban nhân dân phường Yên Sở vài trăm mét.
Trong phố là thế, phía ngoài bãi đê sông Hồng.
Đoạn chảy qua địa bàn phường Yên Sở.
Nhà xưởng, trạm trộn bê tông, bến bãi được dựng lên.
Hoạt động bất chấp các quy định của pháp luật.
Được biết, Ủy ban nhân dân phường Yên Sở.
Đã lập biên bản và nắm rất rõ.
Việc san lấp ở trên.
Nhưng không hiểu vì lý do gì mà hoạt động san lấp.
Vẫn diễn ra không có dấu hiệu dừng lại.
Hy vọng rằng trong thời gian tới.
Ủy ban nhân dân quận Hoàng Mai.
Sẽ có những chỉ đạo biện pháp để ngăn chặn.
Tình trạng này trên địa bàn phường Yên Sở.
Và thông tin trả lời báo chí theo quy định.
Thưa quý vị, Tết Đoan Ngọ được xem là.
Tết kỳ lạ nhất của người Việt.
Với nhiều phong tục lễ nghi độc đáo.
Đây là Tết cổ truyền của Việt Nam.
và một số quốc gia Đông Nam Á.
Diễn ra vào ngày 5 tháng 5 âm lịch.
Nhằm bảo tồn tôn vinh truyền thống văn hóa của dân tộc.
Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội.
Tổ chức chương trình Tết Đoan Ngọ Thăng Long xưa.
Trong chuỗi hoạt động nhân dịp.
Tết Đoan Ngọ 2024.
và Ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6.
Các hoạt động trải nghiệm, khám phá.
Ngày Tết kỳ lạ nhất của người Việt gồm.
Trưng bày về các phong tục dân gian truyền thống.
Các nghi lễ trong cung đình ngày Tết Đoan Ngọ.
Thực hành hai nghi lễ đặc sắc.
Ngày Tết Đoan Ngọ trong cung đình.
Nghi lễ cúng tế tổ tiên và nghi lễ ban quạt.
Thực hành phong tục dân gian giết sâu bọ.
và trình diễn giao lưu nghệ thuật thường trà.
Những phong tục truyền thống về Tết Đoan Ngọ.
Được tái hiện chân thực và dung dị.
Thông qua không gian thờ cúng.
Và không gian trưng bày các loại thảo mộc.
Các loại túi thơm.
Không gian trưng bày diễn ra từ ngày 1 tháng 6.
Tại nhà 19C, khu di sản Hoàng Thành Thăng Long.
Khu trưng bày gợi nhớ đến hình ảnh.
Hai khu phố quen thuộc.
Là thuốc bắc và hàng mụn.
Vào mỗi dịp Tết Đoan Ngọ.
Người dân kinh thành Thăng Long xưa.
Lại nhộn nhịp đi mua chỉ ngũ sắc.
Túi thơm trên phố Hàng Mụn về đeo cho trẻ con.
Đi mua lá thảo mộc về làm trà đun nước uống hàng.
Mua thảo dược về phòng bệnh.
Các nghi lễ cúng tế tổ tiên.
Lễ thiết triều, lễ ban quạt.
Trong cung đình cũng được diễn giải qua tranh vẽ.
Và mô hình hiện vật phòng dựng.
Gian trưng bày một số loại quạt phòng dựng.
Của tầng lớp vua quan quý tộc.
Và các loại quạt thông thường của người dân.
Giúp du khách có cái nhìn rõ hơn.
Về văn hóa sử dụng quạt của người xưa.
Đối với người dân xứ nóng như Việt Nam.
Thì chiếc quạt đóng một vai trò.
Vô cùng quan trọng trong đời sống sinh hoạt thường ngày.
Tết Đoan Ngọ được các vương triều tổ chức trang trọng.
Với những lễ nghi mang tính cung đình.
Nghi lễ cúng tế tổ tiên.
Và lễ ban quạt là hai nghi lễ đặc sắc.
Chứa đựng ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Thể hiện lòng biết ơn đối với tổ tiên.
và sự quan tâm đến bề tôi của nhà vua.
Tiếp nối truyền thống cao đẹp ấy.
Hàng năm cứ đến dịp Tết Đoan Ngọ.
Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội.
Phối hợp với Hội Di sản Văn hóa Thăng Long.
Công ty cổ phần ỉ Vân Hiên.
Và Trung tâm Bảo tồn Phát triển.
Nghệ thuật sân khấu Việt Nam.
Thực hành nghi lễ tiến phẩm dâng hương.
Lên các vị tiên đế và nghi lễ ban quạt.
Hoạt động diễn ra vào sáng 6 tháng 6.
Tại sân điện Kính Thiên.
Hoạt động thực hành phong tục dân gian.
Giết sâu bọ cùng được tổ chức.
Trong sáng 6 tháng 6 năm 2024.
Tức ngày 1 tháng 5 âm lịch.
Tại lầu Bát Giác, cổng đông.
Khu di sản Hoàng Thành Thăng Long.
Đây không chỉ là tri thức phòng bệnh dân gian.
Lâu đời của cha ông với mục đích.
Nhằm giải nhiệt, tiêu độc, bảo vệ sức khỏe.
Con người trước thời tiết oi nực của mùa hè.
Mà còn là nét đẹp văn hóa.
Trong nghệ thuật ẩm thực của người Việt Nam.
Nghệ nhân ẩm thực Ánh Tuyết sẽ giao lưu.
Trò chuyện giúp cho du khách.
Và các bạn trẻ hiểu rõ hơn phong tục này.
Trong khuôn khổ chương trình.
Trung tâm phối hợp với các nghệ nhân.
Trà Hoàng Anh Sướng, nghệ nhân trà Nguyễn Cao Sơn.
Tổ chức các buổi trình diễn.
Giao lưu cùng du khách.
Các nghệ nhân sẽ chia sẻ những câu chuyện hay.
Bí quyết ướp trà, pha trà, thưởng trà đặc sắc.
Thời gian trình diễn giao lưu vào sáng 6 tháng 6.
Vào chín tháng 6 tại Lầu Bát Giác.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.